Sau nhiều năm lênh đênh ghe thuyền, bon chen cuộc sống, rồi lên núi Sam tầm sư học đạo.
Hai Tửng cập bến Tân Mã Trường, ấp Hạ, xã Tân Bình, huyện Tân Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Hai Tửng chọn nơi đây làm chỗ neo đậu bởi nghĩ rằng nơi đây cách biệt với đất liền nên có thể thực hiện những kế hoạch của mình.